Cục Thông tin Cơ sở Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Long An tổ chức triển lãm số Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm số Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý nhằm giới thiệu đến thầy cô giáo và học sinh những bản đồ, tư liệu, bằng chứng lịch sử pháp lý về chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Quá trình xác lập, thực thi chủ quyền biển đảo cũng như giới thiệu những hình ảnh đẹp về đất nước, con người Việt Nam, góp phần bồi đắp thêm tình yêu quê hương đất nước.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm và hành động của đội ngũ cán bộ, giáo viên và học sinh đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.